Ủy ban quản lý vốn nhà nước, các bộ ngành, các tập đoàn và tổng công ty cần phải đổi mới tư duy chiến lược.
Thể hiện rõ tinh thần kiến tạo phục vụ, không phải là mệnh lệnh hành chính quan liêu.
Tạo mọi điều kiện cho doanh nghiệp phát triển vì lợi ích tổng thể của nền kinh tế đất nước.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn.
Của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp được tổ chức vào chiều nay.
Thủ tướng cho rằng năm 2019, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước đã làm được một số việc quan trọng.
Góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định vĩ mô, tuy nhiên vẫn còn tình trạng chậm tiến độ một số công việc quan trọng.
Như chậm xử lý đối với một số dự án đầu tư kém hiệu quả, chậm cổ phần hóa thoái vốn, chậm chuyển giao doanh nghiệp về SCIC.
Còn một số tập đoàn tổng công ty chưa hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch về doanh thu, lợi nhuận, nộp ngân sách, còn có trường hợp thua lỗ.
Việc sắp xếp lại.
Nhà đất trong doanh nghiệp nhà nước còn vướng mắc mà nó kéo theo rất nhiều vấn đề mà cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Chúng ta chưa làm tốt theo lộ trình.
Đặc biệt là cán bộ tập đoàn chậm củng cố, chậm mạnh dạn thay đổi cán bộ yếu kém năng lực.
Có một số cán bộ của chúng ta chưa thực sự bám thực tiễn, cho nên giải quyết công việc nó cũng còn chưa thuyết phục.
Chẳng tháo gỡ chậm thời gian dài.
Trong khi cuộc sống thì nó không chờ đợi ai.
Chúng ta cần phải lưu ý chất lượng thẩm định phê duyệt đối với một số dự án đầu tư còn thấp.
Và điều rất lưu ý các đồng chí hôm nay là tất cả các tập đoàn tổng công ty không đặt kế hoạch đầu tư phát triển.
Một số dự án trọng điểm chậm tiến độ.
Thủ tướng cũng chỉ rõ về cơ chế chức năng nhiệm vụ của Ủy ban vẫn chưa hoàn thiện, chồng chéo, thiếu rõ ràng.
Gây cản trở khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai kế hoạch của.
Các tập đoàn tổng công ty.
Và chính các đồng chí chưa đề xuất được những cái thể chế để sửa những vấn đề này thuộc về trách nhiệm chính phủ.
Có cái luật chúng ta phải trình Quốc hội.
Sắp tới đây.
Cái gì tháng 5 mình trình Quốc hội nó sửa, chính phủ trình.
Cái gì thuộc nghị định của chính phủ mà phải sửa.
Chính vì vậy mà tôi đề nghị với các đồng chí là phải nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Quan hệ hợp tác giữa quỹ ban các bộ ngành với các tập đoàn tổng công ty là một cái nguyên nhân chậm trễ.
Quyền anh, quyền tôi. Đấy, đã có những xuất hiện hợp ít hợp tác giữa quản lý ngành và tập đoàn giữa ủy ban của chúng ta.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương phải phối hợp tốt hơn với Ủy ban quản lý vốn.
Nhất là các địa phương phải hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhà nước trên địa bàn của mình hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Các bộ ngành cũng phải phối hợp với ủy ban.
Sau này theo định kỳ phải báo cáo Thủ tướng những đơn vị nào chậm phối hợp.
Năm 2020, Thủ tướng yêu cầu khối doanh nghiệp nhà nước phải đổi mới mạnh mẽ, tập trung xử lý yếu kém tốt hơn, thay đổi tư duy cách làm.
Khối doanh nghiệp này cần phải có tầm nhìn vươn lên mạnh mẽ, khơi dậy niềm tự hào, tự tôn dân tộc.
Bởi đây là lực lượng tiên phong đưa đất nước vững bước tiến lên con đường đổi mới, hội nhập và phát triển.